hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đường bộ, Chính phủ đề xuất mỗi giấy phép lái xe có 12 điểm, người điều khiển phương tiện nếu vi phạm sẽ bị trừ điểm tương ứng. Giấy phép lái xe được phục hồi đủ 12 điểm khi chưa bị trừ hết điểm và không bị trừ điểm trong thời hạn 12 tháng kể từ thời điểm bị trừ điểm gần nhất.
Trường hợp bị trừ hết điểm, giấy phép lái xe sẽ không còn giá trị.
Người được cấp giấy phép lái xe phải tham gia kiểm tra kiến thức pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ do lực lượng cảnh sát giao thông tổ chức.
Kết quả đạt yêu cầu thì giấy phép lái xe được phục hồi đủ 12 điểm.
Giấy phép lái xe cấp đổi, cấp lại hoặc nâng hạng sẽ giữ nguyên điểm số như trước khi đổi, cấp lại hoặc nâng hạng.
Bộ cũng cho rằng việc trừ điểm bằng lái không phải là xử phạt hành chính, mà được xây dựng tương đồng quy định tước giấy phép hành nghề như các lĩnh vực y tế, dược.
Nhất trí với đề xuất của Chính phủ, Thường trực Ủy ban Quốc phòng An ninh của Quốc hội cho rằng quy định điểm trừ điểm giấy phép lái xe là một biện pháp quản lý nhà nước văn minh, hiện đại.
Nhằm quản lý quá trình chấp hành luật của lái xe thay vì quản lý từ hành vi đơn lẻ.
Thống kê cho thấy mỗi năm có hơn 500.000 giấy phép lái xe bị tước quyền sử dụng có thời hạn.
Khi bị tước, người lái xe không được phép điều khiển phương tiện, tác động không nhỏ đến các hoạt động đi lại, sản xuất kinh doanh, đời sống hàng ngày của người dân.
Hơn thế, việc tước giấy phép lái xe đang được thực hiện thủ công, nhiều người vi phạm bỏ giấy phép lái xe không đến lấy, tồn đọng nhiều giấy phép lái xe tại cơ quan xử phạt, dẫn đến lãng phí nguồn lực quản lý.
Việc áp dụng quy định trừ điểm giấy phép lái xe sẽ giải quyết được các vấn đề trên.
Việc trừ điểm thay vì tước giấy phép lái xe mang tính nhân văn hơn, vừa quản lý chặt chẽ người được cấp giấy phép lái xe, vừa tạo điều kiện cho những người này có cơ hội điều khiển phương tiện khi cố gắng chấp hành tốt quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nếu giấy phép lái xe chưa bị trừ hết điểm, người lái xe tiếp tục được điều khiển phương tiện tham gia giao thông, không ảnh hưởng đến hoạt động tham gia giao thông, hoạt động sản xuất kinh doanh, đời sống.
Cạnh đó, cơ quan chức năng sẽ quản lý người lái xe thuận lợi và toàn diện hơn từ khi đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cho đến quá trình chấp hành pháp luật tái phạm nếu có của người lái xe.
Nhờ vậy, người tham gia giao thông sẽ dần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Tuy mới ở thể thức xin ý kiến bằng văn bản các cơ quan hiệp hội, nhưng đề xuất cũng nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận, nhất là các lái xe.
Ông Hà Tuấn, 57 tuổi, trú tại Hà Nội, từng bị tước giấy phép lái xe 3 tháng vì chạy xe vượt quá tốc độ cho phép.
Ông kể rằng đó là khoảng thời gian khó khăn vì không thể lái xe đi làm, phát sinh công việc gì cũng phải thuê xe hoặc nhờ người chở đi, rất bất tiện và tốn kém.
Ông Tuấn mong có hình thức xử lý linh động hơn việc tước giấy phép lái xe, trong đó trừ điểm là giải pháp khả thi.
Cũng bày tỏ sự ủng hộ, Chủ tịch Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam Nguyễn Văn Quyển cho hay, quy định trừ điểm giấy phép lái xe sẽ giúp tài xế nâng cao ý thức khi tham gia giao thông.
Họ sẽ phải thường xuyên theo dõi thông tin trên cơ sở dữ liệu, luôn chú ý và chấp hành nghiêm pháp luật về giao thông để không bị trừ hoặc trừ hết điểm.